Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào dạng sáng nay tại Hà Nội đã xảy ra một vụ cháy nhà dân gây hậu quả nghiêm trọng.
Làm ba người tử vong. Và phóng viên ANTV đang có mặt tại hiện trường sẽ thông tin chi tiết về vụ việc này.
xin mời phóng viên thu thủy ạ
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại hiện trường vụ cháy xảy ra vào 2 giờ 07 phút.
Tại xã An Khánh, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Đám cháy xảy ra tại một hiện trường là ngôi nhà kết hợp kinh doanh liền kề bán xe mô tô và xe đạp điện.
Vụ cháy xảy ra tại hộ nhà ở kết hợp kinh doanh xe đạp, xe máy điện Ánh Dương.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để tiến hành công tác chữa cháy.
Tuy nhiên do nhà xây dựng dạng cấp 4, ba mặt tiếp giáp với nhà xung quanh xây gạch, vì kèo mái tôn, mặt trước bố trí cửa cuốn.
Trong nhà có nhiều phương tiện nên việc cháy lan nhanh.
Qua mình đang ngủ thì thấy mọi người hò hét gọi nhau là có cháy thì mình ra thì thấy đang cháy rồi, cháy cao to lắm rồi. Thì lúc đấy là cháy lan sang nhà bên này rồi. Nhà bên đấy là bán hàng thì nhà cũng có đồ dễ cháy ấy, ắc quy các kiểu. Mà sạc có khả năng không biết có khả năng sạc điện không thì không để qua đêm ấy, chắc tầm độ 7-8 xe cứu hỏa về thì chắc phá cửa các thứ rồi đi phá các nhà bên rồi kiếm để kiếm lối vào ấy, nhưng mà chắc là lửa cháy to như thế thì chắc bên nhà này thì một lúc sau thì mới phá cửa mới vào dập được. Các cán bộ thì cũng hết sức rồi.
Trường hợp này thì là người dân ở nơi khác, ở xã lân cận nên thuê để kết hợp vừa sản xuất vừa kinh doanh.
Thì trong cái quá trình triển khai thực hiện thì các cái công tác quản.
Thì đối với hộ gia đình này thì qua cái hợp đồng người ta mới thuê nhà.

Đối với việc tổ chức thực hiện thì cũng đã có cái đôn đốc nhắc nhở đối với hộ gia đình về cam kết cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Về lối thoát nạn thì cơ bản là đối với phía đằng sau thì vẫn còn vị trí, nhưng mà hộ gia đình vẫn chưa để lối thoát nạn và vẫn để cửa sổ.
Cửa sổ thì nó có cái chắn sóng, cho nên là lúc có sự cố xảy ra là người cũng không kịp thoát.
Sau khoảng hơn một tiếng, đám cháy cơ bản được dập tắt, lực lượng chức năng đã khống chế và bảo vệ không để cháy lan.
Đám cháy đã khiến 3 người trong gia đình tử vong, nhiều tài sản như xe đạp, xe máy điện cùng đồ dùng gia đình bị thiêu rụi.
Quá là bất ngờ và bàng hoàng với lại tất cả những người dân xung quanh đây. Thực ra tôi thì cũng.
Ở trong xóm trong thì là không biết, nhưng mà thật ra là đúng là thương tâm, quá thương tâm luôn.
Vì là vợ chồng nhà cháu nó rất là ngoan và ở đây ai cũng thật lòng, không có chỗ thoát hiểm.
Cháy nổ chả biết phòng cháy chữa cháy có không.
Tôi đề nghị cơ quan chức năng và nhà nước là đề nghị các nhà là.
Buôn bán là phải có phòng cháy chữa cháy để ngăn chặn, không có thì dân này có.
Quá thương tâm cái vụ này.
Hiện các lực lượng chức năng đang tập trung khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân và khắc phục hậu quả vụ cháy.
Xe chở khách du lịch ở Khánh Hòa xảy ra vào chiều qua khiến cho 4 hành khách tử vong khi đang lưu thông theo hướng Đà Lạt đi Nha Trang.
Lực lượng chức năng cho biết tài xế âm tính với ma túy và không có nồng độ cồn.
Ban an toàn giao thông Khánh Hòa cho biết.
Theo lời khai ban đầu của lái.
Xe Hồ Ngọc Hưng cho biết do xe khách bị mất phanh khi đang xuống dốc nên bị lật xe.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng cho biết tài xế âm tính với ma túy và không có nồng độ cồn.
Qua trích xuất dữ liệu giám sát hành trình của xe tại hiện trường.
Xác định tốc độ xe trong thời điểm cuối cùng là lúc 14 h 47 phút là 45 km trên giờ.
Đoạn đường cho phép với tốc độ là 50 km trên giờ.
Bị nhắc nhở vì hát karaoke ồn ào.
Hai người đã lên kế hoạch trả đũa là lấy mắm tôm ném vào nhà người dân.
Sau quá trình xác minh điều tra vào sáng ngày 18 tháng 7.
Công an huyện Đạ Hoai, tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập Phạm Ngọc Phước, 35 tuổi.
Và Đoàn Thanh Hiền, 37 tuổi, trú tại thôn 1 xã Đạ Tôn lên làm việc.
Bị nhắc nhở vì hát karaoke ồn ào.
Hai người đã lên kế hoạch trả đũa là lấy mắm tôm ném vào nhà dân.
Sau quá trình xác minh điều tra vào sáng ngày 18 tháng 7.
Công an huyện Đạ Hoai, tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập Phạm Ngọc Phước, 35 tuổi.
Và Đoàn Thanh Hiền, 37 tuổi, trú tại thôn 1 xã Đạ Tồn lên làm việc.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Thế Tuấn.
Trú tại phường Nam Hồng, thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Võ Trọng Huy, chú tại xã Quang Vĩnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Khám xét nhà các đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều chứng minh nhân dân giả.
Các thẻ ngân hàng, thẻ sim 4G.
Giấy tờ ghi chép thông tin các tài khoản ngân hàng và mật khẩu.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 5 năm 2023 đến tháng 7 năm 2023.
Nguyễn Thế Tuấn và Võ Trọng Huy làm chân rết đã sử dụng giấy chứng minh nhân dân giả.
Đến các trụ sở ngân hàng trên địa bàn tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa.
Tiến hành lập các tài khoản ngân hàng mạo danh.
Sau khi sử dụng chứng minh nhân dân giả, được lập tài khoản mạo danh ở các ngân hàng.
Các đối tượng bán thông tin kèm mật khẩu đăng nhập, mã OTP cho đối.
Với giá từ 1 triệu đồng cho đến 1,5 triệu đồng.
Với phương thức thủ đoạn này, hai đối tượng Nguyễn Thế Tuấn và Võ Trọng Huy.
Đã thực hiện được nhiều phi vụ chót lọt, thu lợi với số tiền lớn.
Sau khi mua tài khoản mạo danh từ các chân rết.
Các đối tượng đã sử dụng các thủ đoạn hách vào tài khoản ngân hàng.
Để chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, hình thức giải hạn chữa bệnh cầu tài lộc bằng tâm linh thì không phải mới.
Hình thức này đã được lên án rất nhiều lần.
Bởi không chỉ không chữa được bệnh mà người dân còn mất tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.
Thế nhưng vì quá nhẹ dạ cả tin mà nhiều trường hợp vẫn mắc bẫy với chiêu trò lừa đảo này.
Và mới đây, Công an tỉnh Hà Nam cũng đã khởi tố và bắt tạm giam 8 đối tượng.
Là nhóm sinh viên đại học đã lên kịch bản phân công nhiệm vụ cho từng người.
Sau đó lập các trang mạng xã hội.
Zalo với tên Thầy Thế có khả năng làm lễ giải hạn để lừa đảo tiền, chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, vào ngày 26 tháng 6, ngay sau khi nhận được trình báo của nạn nhân.
Về việc bị đối tượng sử dụng tài khoản Facebook xưng danh Thầy Thế.
Đăng bài viết có khả năng làm lễ giải hạn, cầu tài lộc.
Tư vấn mua lá bùa cầu tài lộc và yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Do đối tượng cung cấp để thuê làm lễ và đặt dâng tiền lễ giữ lộc.
Vì tin tưởng mù quáng.
Nạn nhân đã nhiều lần chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng.
Với số tiền lên đến hơn 300 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền chuyển khoản.
Đối tượng đã không thực hiện theo yêu cầu.
Mà chặn mọi liên lạc, mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tôi cùng với lại nhóm của tôi.
Có bàn bạc nhau về làm về hình thức lừa đảo trên mạng.
Trên quán nước ở Hà Nội.
Bắt đầu bọn tôi kiếm nhà.
Đồ đạc các thứ.
Phân cho tôi để đi kiếm.
Còn các bạn vẫn đang đi học thì vẫn đang đi học.
vào mùng mười tháng năm năm một nghìn chín trăm hai mươi ba
2023 thì cả nhóm bọn tôi thì gồm 8 người thì bắt đầu.
Xác định đây là vụ việc mang tinh chất nghiêm trọng.
Với phương thức thủ đoạn phạm tội tinh vi.
Lợi dụng hoạt động tâm linh.
Và sử dụng không gian mạng để thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an đã bắt giữ 8 đối tượng.
Là thủ phạm của vụ án trên.
Tại một trung cư thuộc phường Phương Canh.
Quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Tăng vật thu giữ là 230 triệu đồng tiền mặt.
8 máy tính, 15 điện thoại di động.
Các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng này.
Đều trong độ tuổi từ 19 đến 21.
Và hiện đang là sinh viên đại học.
Tại cơ quan công an.
Nhóm đối tượng khai nhận.
Do cần tiền tiêu xài.
Nên đã bàn bạc thống nhất lên kịch bản.
Phân công nhiệm vụ cho từng người.
Sau đó lập các trang mạng xã hội.
Facebook, Zalo với tên Thầy Thế.
Để chạy quảng cáo.
Và lập các tài khoản Facebook ảo.
Vào bình luận công khai.
Để tạo lòng tin cho người truy cập.
Khi có con mồi cắn câu.
Nhóm đối tượng này liền tìm cách tiếp cận.
Nhắn tin và tự giới thiệu.
Có khả năng làm lễ cầu tài lộc, bình an.
Trúng số độc đắc, mở cung tài lộc.
Dâng sao giải hạn.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với các thủ đoạn trên.
Từ tháng 5 đến tháng 6 năm 2023.
Nhóm đối tượng này đã lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản với số tiền.
Hơn 2,5 tỷ đồng.
Thông qua điều tra vụ án này.
Tôi cũng có khuyến cáo.
Tới nhân dân là không sử dụng.
Các cái ứng dụng mạng xã hội một cách mù quáng.
Không nên tin các cái bài đăng.
Các bài bình luận của các đối tượng trên mạng xã hội.
Để từ đó các đối tượng dẫn dắt.
Lòng tin của mình vào cái việc.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Và mong là nhân dân.
Khi sử dụng mạng là hết sức.
Tỉnh táo và có cái.
Nâng cao ý thức phòng ngừa cho bản thân.
Và không tin vào.
Các cái chiêu trò lừa đảo ở trên mạng.
Các cơ quan chức năng cũng đưa ra khuyến cáo.
Người dân cần cảnh giác.
Trước các dịch vụ tâm linh.
Lợi dụng mê tín dị đoan để trục lợi.
Không tin vào những lời đồn thổi.
Bói toán vô căn cứ.
Để rồi không chỉ tổn hại kinh tế cá nhân và gia đình.
Mà còn làm nảy sinh tâm lý hoang mang.
Ỉ lại, trông chờ vào vận may.
Từ các loại bùa phép.
Không có thực.
Dẫn đến những hậu quả khó lường.
Trên thực tế, những điều tốt lành.
Sự may mắn chỉ đến với mỗi người.
Khi có tư duy tích cực.
Có hành động đúng đắn.
Và lối sống lành mạnh.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế.
Vừa phát thông tin khuyến cáo.
Về một số ma túy dưới lớp vỏ bọc.
Là thực phẩm chức năng có nhãn hiệu.
Cộng Recovery CBD.
Trong thời gian gần đây.
Xuất hiện thông tin trên thị trường.
Có một số ma túy dưới lớp vỏ bọc.
Là thực phẩm chức năng nhãn hiệu như trên.
Có công dụng làm đẹp da, chữa ung thư.
Có chứa chất ma túy tổng hợp delta 9 THC.
Qua tra cứu dữ liệu.
Tại Cục An toàn thực phẩm.
Cho đến thời điểm hiện tại không có tổ chức cá nhân nào.
Được cục tiếp nhận hồ sơ của các sản phẩm nêu trên.
Cục An toàn thực phẩm khuyến cáo.
Người tiêu dùng có thông tin.
Đối với hai sản phẩm thực phẩm chức năng.
Có nhãn hiệu Lazarus Natural Full Spectrum.
Cộng Recovery CBD.
Mutual nêu trên.
Thì cung cấp ngay cho các cơ quan chức năng.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.